Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường từ phía Bắc xuống.
Kèm theo rãnh mây rông nên đêm qua và sáng hôm nay, khu vực Bắc Bộ cũng như các tỉnh từ Thanh Hóa.
Cho đến Nghệ An đã có mưa rào và dông diện rộng với nhiều điểm mưa vừa mưa to, có nơi trên 100 mm.
Dự báo trong đêm nay thì khối khí lạnh vẫn tăng cường yếu xuống nước ta.
Tuy nhiên là rãnh mây rông thì đã yếu dần, vì thế Bắc Bộ chỉ còn mưa rào rải rác.
Cục bộ có nơi có dông, nhiệt độ toàn vùng hầu hết chỉ từ 22 cho đến 25 độ nên thời tiết khá mát mẻ và dễ chịu.
Sang ngày mai thì khối khí lạnh sẽ suy yếu, vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao cũng không còn.
Bắc Bộ sẽ có nắng nhiều hơn, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên khu vực sẽ dao động từ 29 cho đến 32 độ.
Ở miền Trung thì đêm nay cũng chỉ có mưa rào và dông ở một vài nơi, thời tiết mát mẻ với mức nhiệt dưới 27 độ.
Sang ngày mai thì khi các hình thế gây mưa suy yếu thì cả miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận sẽ có được thời tiết tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến ở mức từ 32 cho đến 34 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ là 33 cho đến 35 độ, cục bộ có nơi trên 35 độ.
Ở phía Nam thì dự báo trong đêm nay và chiều tối mai.
Rãnh xích đạo sẽ tiếp tục gây mưa cho Tây Nguyên cũng như Nam Bộ.
Ở Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông diện rộng, còn khu vực Tây Nguyên có mưa rải rác.
Người dân cần đề phòng với nguy cơ cao về tình trạng lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn trong ngày mai, trong ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ ở Tây Nguyên cũng như các tỉnh.
Miền Tây Nam Bộ từ 31 cho đến 34 độ. Trong khi đó ở miền Đông Nam Bộ thì nhiệt độ cao hơn.
Dao động ở mức từ 33 cho đến 36 độ.
Trên biển thì trong đêm nay và ngày mai, nhiều vùng biển có thời tiết xấu.
Ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang hay Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.